Công ty Cổ phần Vận tải và Thương mại Quốc tế đã tổ chức lễ khai trương cảng container quốc tế SPITC tại quận 9, thành phố Hồ Chí Minh.
Cảng có tổng mức đầu tư xây dựng hơn 200 triệu đô la Mỹ với trang thiết bị hiện đại sẽ góp phần giảm giá thành vận tải và ùn tắc giao thông.
Cảng đã hoàn thành xây dựng và đưa vào hoạt động giai đoạn 1 trên diện tích 20 ha.
Có thể tiếp nhận tàu và hoạt động kể từ ngày 1 tháng 3 năm 2020.
Mớ nước trước tàu là âm 12,1 m, có thể tiếp nhận tàu với tổng chiều dài 230 m.
Trọng tải tàu là 35 tấn. Cảng hiện có đầy đủ các bộ phận hành chính như hải quan, thuế và ngân hàng, tạo điều kiện dễ dàng nhất, thuận lợi nhất cho khách hàng làm các thủ tục hành chính.
Hiện nay, cảng container quốc tế CP, ITC đang tiếp tục đầu tư xây dựng, hoàn thiện dự án giai đoạn 2, mở rộng quy mô và công suất tiếp nhận tàu.
Tạo điều kiện cho các chủ hàng, chủ tàu đón nhận và trung chuyển hàng hóa đến tp hcm và các tỉnh lân cận.
Khi các cảng biển trong nội đô tp hcm đã rời đi.